Hôm nay 27 tháng 10, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục phần tranh tụng trong phiên xét xử sơ thẩm vụ thất thoát gần 1.700 tỷ đồng.
Tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam với 12 bị cáo, trong đó có nhiều cựu lãnh đạo của ngân hàng này.
Trả lời hội đồng xét xử, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam Trần Lục Lan trình bày.
Ông đã thấy dự án công ty sân sau của ông nguyên Chủ tịch Trần Bắc Hà có vấn đề, tuy nhiên ông này đã bị dọa cách chức khi đề xuất bổ sung thêm tài sản bảo đảm khi cho công ty đó vay tiền.
Tranh tụng trước tòa về vấn đề liên quan đến việc ngân hàng này thiệt hại gần 800 tỷ đồng khi cho công ty cổ phần chăn nuôi Bình Hà vay vốn.
Bị cáo Trần Lục Lan, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng đã thừa nhận sai phạm.
Bị cáo đã ký phê duyệt trên các báo cáo của Ban Quản lý Rủi ro tín dụng, đầu tư đề xuất cấp tín dụng, sửa đổi 8 lần điều kiện cấp tín dụng cho công ty Bình Hà vay.
Công ty Bình Hà có 8 lần đề xuất vay tiền, các lần này đều do Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam phê duyệt.
Bị cáo Đoàn Ánh Sáng, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng cũng thừa nhận sai phạm như cáo trạng đã truy tố.
Tuy nhiên, trước câu hỏi của hội đồng xét xử về việc công ty Bình Hà giai đoạn đó tài sản bảo đảm không có, vốn cổ đông không có nhưng vẫn được cấp hạn mức tín dụng, ông Sáng im lặng.
Một số bị cáo khác cho biết việc đề xuất cấp hạn tín dụng chưa có tiền lệ về dự án.